Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã diễn ra hội nghị tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức triển khai.
Thực hiện chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Hội nghị do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức.
Có sự tham gia của đại diện lãnh đạo 28 tỉnh thành ven biển.
Sau 2 năm Ủy ban châu Âu cảnh báo thẻ vàng đối với hải sản khai thác của Việt Nam.
Xuất khẩu hải sản của nước ta sang thị trường EU đã giảm 6,5.
Các địa phương đã thực hiện đồng bộ các giải pháp để khắc phục thẻ vàng.
Tuy nhiên, ở một số địa phương, hiện tượng tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài vẫn tồn tại.
Tiến độ lắp đặt thiết bị giám sát hành trình còn chậm.
Đây vẫn là rào cản để trung ương và các địa phương nỗ lực trong thời gian tới.
Phấn đấu đến tháng 5 năm 2020, đoàn của Ủy ban châu Âu quay lại kiểm tra đạt kết quả tốt.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến hạ tầng nghề cá.
Như đầu tư nâng cấp các cảng cá, bán bảo hiểm cho các tàu đóng theo Nghị định 67 của Chính phủ.